các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
kính mời quý vị cùng theo dõi
Không khỏi cảm kích trước ý định này, tuy nhiên cũng có ý kiến cho rằng công ty này cần có hành động thực tế để chứng minh tuyên bố vừa rồi. Trên website, công ty dược phẩm HH giới thiệu có trụ sở tại phố Nguyễn Hoàng, Hà Nội, kinh doanh mặt hàng chăm sóc răng miệng như nước súc miệng, kem đánh răng.
Do bà Hoàng Hường, một dược sĩ làm tổng giám đốc. Đơn vị này nổi tiếng bán hàng qua kênh online, trong đó các đoạn live stream của bà chủ thu hút hàng nghìn lượt tương tác.
Sau khi nhận lại ca xê cùng với tiền ra riêng mà cố ca sĩ Phi Nhung hứa tặng lúc sinh thời, Hồ Văn Cường đã thông báo sẽ rời khỏi nhà.
Trao lại toàn bộ tài khoản mạng xã hội trên Facebook và YouTube cũng như rời khỏi công ty quản lý.
Động thái này đã khiến dân tình xôn xao, có người lo cho chặng đường nghệ thuật sắp tới của ca sĩ trẻ sẽ gặp nhiều khó khăn.
Cũng có nhiều người chúc mừng cho sự tự do.
Và chúc Hồ Văn Cường vững vàng vượt qua biến cố.
Giữa lúc xôn xao đó, một nhãn hàng nhanh miệng tuyên bố muốn mời ngay Hồ Văn Cường làm đại sứ hình ảnh, trả cát xê 2 tỷ đồng một năm.
Nhãn hàng này cũng nhấn mạnh sẽ ký hợp đồng 5 năm và thanh toán trước một năm ngay khi ký hợp đồng.
Người chủ của nhãn hàng thậm chí còn live stream sau đó đã xóa, đã bày tỏ quan điểm về việc này.
Theo đó, chị thương cảm với hoàn cảnh của Hồ Văn Cường, muốn nâng đỡ cho ca sĩ trẻ và cảm thấy đuổi cùng diệt tận.
Thêu dệt hại đứa trẻ làm niềm vui cho người lớn là không chấp nhận được.
Thông tin này khiến cõi mạng xôn xao, trong khi một số người hâm mộ cảm thấy yên tâm.
Hy vọng Hồ Văn Cường sẽ không quá chật vật.
Số đông lại khuyên ca sĩ trẻ đừng dây dưa với nhãn này.
Lý do là nhãn này từng dính vào một vụ lùm xùm về giấy phép vào năm 2019.
Dược phẩm HH có tiền thân là nha khoa HH rất nổi tiếng nhưng từng bị Sở Y tế Hà Nội.
Ban hành quyết định thu hồi giấy phép hoạt động khám chữa bệnh ngày 4 tháng 9 năm 2019.
Lý do là phòng khám nha khoa quốc tế HH Confidence Smile, nha khoa HH sử dụng nhân sự chưa được Sở Y tế phê duyệt.
Để thực hiện khám chữa bệnh và thay đổi điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế so với thời điểm thẩm định cấp giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Trong quyết định nêu rõ nha khoa HH không được thực hiện khám chữa bệnh từ ngày 4 tháng 12 năm 2019 và phải nộp bản gốc giấy phép về Sở Y tế.
Theo ghi nhận trước đó tại thủ đô vào tháng 7 năm 2020, nha khoa này vẫn làm việc chui.
Không chỉ vậy, nha khoa H.
Còn từng hợp tác với cặp đôi cô dâu 62 tuổi và chú rể 26 tuổi, Thu Giao Hoa Cương để quảng cáo, thu hút nhiều lượt like và view trên mạng xã hội.
Nhiều nội dung trong đó đánh vào sự tò mò đời tư, bịa chuyện phản cảm.
Sau một thời gian hợp tác, cô dâu 62 tuổi Thu Sao và nha khoa HH lại cơm không lành canh không ngọt, tấn công nhau ầm ĩ trên mạng.
Nhiều người lo lắng rằng với quá khứ như thế, nhãn hàng này có thể sẽ không phải là bến đỗ lý tưởng của Hồ Văn Cường sau khi ra riêng.
Tách hoàn toàn với mẹ nuôi Phi Nhung.
Mặt khác, cũng có người cho rằng chuyện quá khứ không hẳn là cơ sở để đánh giá hiện tại và tương lai của nhãn hàng.
Nha khoa HH có thể có lùm xùm nhưng có thể đã xin lại được giấy phép hoạt động mới.
Dược phẩm HH cùng chủ nhưng là một lĩnh vực khác hoàn toàn.
Nếu người ta muốn mời em Cường làm đại diện và Cường đồng ý thì cũng có sao đâu, một dân mạng bày tỏ suy nghĩ.
Thưa quý vị, sau vụ trả tiền cho Hồ Văn Cường, dân mạng lao vào Facebook quản lý Phi Nhung la ó, miệt thị nặng nề.
Trang cá nhân của quản lý Phi Nhung trở thành bãi chiến trường của dân mạng, hứng chịu nhiều lời chỉ trích.
Quản lý của Phi Nhung đã tất toán cát xê của Hồ Văn Cường thêm 500 triệu tiền mà nữ ca sĩ hứa lúc còn sống sẽ tặng khi con nuôi ra riêng.
Về phần tiền thưởng 200 triệu của Hồ Văn Cường lúc đoạt giải thần tượng âm nhạc nhí.
Sau khi trừ thuế đã được công bố là do mẹ của nam ca sĩ gửi tiết kiệm từ lâu.
Nhưng sóng gió thì chưa dừng lại, dân mạng bất ngờ tràn vào Facebook cá nhân của quản lý Phi Nhung la ó.
Bày tỏ sự không hài lòng với kết quả này.
Dân tình tranh cãi ầm ĩ, thậm chí khẩu chiến qua lại về việc số tiền được trao cho Hồ Văn Cường đã hợp lý hay chưa.
Việc Hồ Văn Cường bị chấm dứt hoạt động nghệ thuật với quản lý và công ty chủ quản.
Ngay sau khi tiền cát xê được trả, gửi lại toàn bộ tài khoản mạng xã hội.
Fanpage, trang cá nhân trên Facebook, kênh YouTube đã khiến quản lý chịu chỉ trích nặng nề.
Nhiều thuyết âm mưu, những câu chuyện nghe hóng vỉa hè cũng được dân mạng chia sẻ để củng cố quan điểm của mình.
Sốc hơn, không ít người còn đem hình dáng phong cách ăn mặc của quản lý Phi Nhung ra để miệt thị.
Điều này đã tạo ra một bãi chiến trường trên mạng xã hội.
Nhiều người đã năn nỉ những người dùng mạng khác hãy dừng hành vi bôi xấu này lại.
Tôn trọng những bài đăng có hình ảnh của Phi Nhung cũng như tôn trọng thỏa thuận cuối cùng giữa hai bên.
Việc tấn công cá nhân quản lý Phi Nhung cũng vô lý, hệt như việc gia đình Hồ Văn Cường bị chỉ trích trong lùm xùm tiền bạc này vậy.
Nội tình uẩn khúc bên trong câu chuyện của các bên chỉ người trong cuộc mới hiểu.
Những người quan tâm có thể bình luận, nhưng để trở thành một cuộc tấn công thì rất không nên.
Đặc biệt là đến thời điểm này, đám tang của cố ca sĩ Phi Nhung.
Người thân thiết với cả gia đình Hồ Văn Cường và quản lý vẫn chưa được cử hành.
Trước đó, sau khi tất toán số tiền cát xê cho Hồ Văn Cường vào buổi chiều.
Diễm Phạm đã đăng tải bức ảnh tươi cười bên ca sĩ Phi Nhung lúc sinh thời cùng dòng chia sẻ nhiều ẩn ý.
Giải quyết xong mọi việc theo đúng cái tình, mình có thể không thắng, nhưng thắng thua bây giờ không còn quan trọng nữa.
Quan trọng hơn là sống và làm theo cái tâm, đúng cách của bạn vẫn làm, mỉm cười, đi chơi nha.
Sau đó, dòng trạng thái và hình ảnh công khai này đã được ẩn đi khỏi dòng thời gian.
Dân tình vẫn đang bàn tán rôm rả xung quanh câu chuyện tiền nong của Hồ Văn Cường.
Và để lại nhiều dấu vết trên trang cá nhân quản lý cố ca sĩ Phi Nhung.
Thưa quý vị, người xưa đã có câu công sinh không bằng công dưỡng.
Vậy công lao của Phi Nhung đối với Hồ Văn Cường quả là không thể nào miêu tả được.
Phi Nhung đối với Cường là một người mẹ, người thầy, người cưu mang dìu dắt em từng bước chân để có được ngày hôm nay.
Dẫu có thế nào, em cũng phải biết tình thân, ơn dưỡng dục quan trọng hơn bất cứ thứ gì trên đời.
5 năm trước, Phi Nhung nhận nuôi Cường khi anh là cậu bé 13 tuổi.
Mới bước qua vòng 1 sân khấu âm nhạc Việt Nam Idol Kids.
Hồ Văn Cường đoạt quán quân, tiền thưởng sau khi trừ thuế còn 180 triệu đồng.
Theo người quản lý, chị Võ Ngọc Thu, mẹ ca sĩ mở sổ tiết kiệm tại ngân hàng và giữ đến nay.
Sau đó Hồ Văn Cường cùng cha mẹ rời quê nhà Tiền Giang lên Sài Gòn định cư, sống chung nhà Phi Nhung.
Anh được giọng ca Bông Điên Điển góp phần nuôi dạy, cho ăn học, phát triển năng khiếu, tìm chỗ đi hát.
Diễm Phạm nói, cô ấy chưa từng biết thù lao của Hồ Văn Cường cũng như của cô ấy trong từng show diễn vì giao hết cho tôi quản lý.
Khi Phi Nhung nằm viện điều trị COVID-19 đến lúc qua đời ở tuổi 51 vào ngày 28 tháng 9.
Bên cạnh lo lắng tình hình sức khỏe nữ ca sĩ, nhiều khán giả quan tâm hoàn cảnh các con nuôi của chị, nhất là trường hợp Hồ Văn Cường.
Hồi tháng 6, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn trò chuyện giữa Hồ Văn Cường và một người lạ về quan hệ của anh và mẹ nuôi.
Nội dung xoay quanh việc anh muốn tách khỏi Phi Nhung.
Nhiều khán giả thắc mắc về số tiền thưởng đoạt giải quán quân Việt Nam Idol 2016 cũng như thù lao đi hát của anh nhiều năm qua.
Sau đó Hồ Văn Cường lên tiếng cho biết mâu thuẫn đã được giải quyết. Thưa quý vị khán giả, Phi Nhung được nhiều khán giả yêu mến vì thường xuyên thực.